Do khối không khí lạnh không còn bổ sung xuống nước ta nữa.
Vì thế nên nhiệt độ tại Bắc Bộ không giảm thêm.
Mà sẽ có xu hướng gia tăng.
Nhưng mức độ khá chậm.
Đêm nay, nền nhiệt nhích nhẹ lên mức là từ 11 đến 15 độ.
Vùng núi là dưới 11 độ.
Vùng núi cao có nơi còn dưới 7 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ giao động ở ngưỡng là từ 15 đến 18 độ.
Với mức nhiệt như thế.
Thì dự báo từ ngày mai.
Rét đậm rét hại sẽ không còn xuất hiện trên diện rộng.
Mà thu hẹp lại ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Với các tỉnh miền Trung.
Dưới tác động của khối không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Thì khu vực các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Khánh Hòa.
Vẫn duy trì những cơn mưa.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với tâm mưa lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi còn trên.
90 mm. Các.
Tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 40 mm.
Về nhiệt độ.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn ở ngưỡng rét khi giao động là từ 13 đến 20 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Trời xe lạnh với mức nhiệt là từ 20 đến 25 độ.
Còn Ninh Thuận, Bình Thuận trong ngưỡng là từ 22 đến 29 độ.
Không khí lạnh mạnh cũng ảnh hưởng xuống cả các tỉnh ở phía Nam.
Ở Tây Nguyên trời chuyển nhiều mây hơn.
và có mưa ở một vài nơi.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng giảm nhẹ.
Phổ biến là từ 16 đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ, chiều tối nay.
Có mưa rông vài nơi.
Sang ngày mai trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ phổ biến giao động trong khoảng là từ 21 đến 32 độ.
Đến với Biển Đông.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh.
Nhiệt độ là từ 23 đến 28 độ.
Còn tại vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp.
5, nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp.
Ba, trời rét đậm.
Nhiệt độ là từ 12 đến 17 độ.